Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng vừa có công văn yêu cầu các trường học từ cấp mầm non đến đại học trên địa bàn.
Cho học sinh sinh viên nghỉ học do ảnh hưởng của bão số 6.
Các trường học trên địa bàn thành phố cũng được yêu cầu thông báo cho học sinh, sinh viên nghỉ học từ ngày thứ hai 12 tháng mười.
Cho đến khi có thông báo mới, tổ chức dọn vệ sinh trường lớp, khắc phục hậu quả do ảnh hưởng của mưa lũ gây ra.
Ngay khi nước rút để chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại.
Báo cáo nhanh tình hình thiệt hại nếu có về Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố qua hệ thống thông tin chính quyền điện tử.
Hoặc bằng tin nhắn Zalo.